Để chủ động đối phó với diễn biến của bão số 10 và mưa lũ dự kiến sẽ diễn ra.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã ban hành công điện số 44.
Trong đó tập trung vào việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kiểm đếm quản lý tàu thuyền.
Thông tin kịp thời cho chủ các phương tiện, người lao động, ngư dân đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí và diễn biến của bão để chủ động có biện pháp phòng tránh.
Tính đến 6 giờ 30 ngày 27 tháng 12, biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Bình đến Kiên Giang.
Đã phối hợp với địa phương, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho trên 60 phương tiện.
Có hơn 335.645 lao động biết diễn biến, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Các địa phương chủ hồ kiểm tra đảm bảo an toàn hồ chứa, chủ động xả nước đón lũ đặc biệt.
Là 24 hồ chứa thủy lợi đang có hiện tượng thấm qua thân đập, sạt sụt.
Kiểm tra hệ thống đóng mở cửa van, bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ tại các hồ chứa để đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là các hồ chứa đang có hiện tượng thấm, đã đầy nước, kịp thời báo cáo về ban chỉ đạo và các cơ quan liên quan.
Các tỉnh khu vực miền Trung cần có biện pháp đảm bảo an toàn cho diện tích lúa đã gieo xạ vụ đông xuân.
Dừng việc xuống giống đối với các diện tích còn lại thuộc các tỉnh Bình Định và Quảng Nam.